Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2024.
Thông báo nhanh về một số kết quả kinh tế xã hội trong tháng 2 và những tháng đầu năm 2024.
Báo cáo của Chính phủ nhận định tình hình kinh tế xã hội tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực.
Hầu hết các lĩnh vực đạt kết quả tốt hơn so với cùng kỳ năm 2023, tạo động lực mới, khí thế mới và đà phát triển thời gian tới.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí liên quan đến tiến độ điều tra, xét xử vụ án Tân Hoàng Minh, FLC và giải pháp làm lành mạnh thị trường chứng khoán.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, qua hai vụ án này, cơ quan điều tra phát hiện việc thao túng thị trường chứng khoán của FLC thể hiện qua hai hành vi gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan điều tra cũng đã chỉ ra 6 nguyên nhân như thiếu kiểm tra kiểm soát của cơ quan chức năng với việc góp vốn điều lệ tại các doanh nghiệp, thiếu kiểm soát việc mở tài khoản chứng khoán.
Thứ nhất là nó đem lại được cái kỹ năng thao tác cho cán bộ chiến sĩ.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải thích ứng, mỗi cán bộ chiến sĩ là phải có trách nhiệm hơn với công việc.
Bởi vì cái thời gian thủ tục hành chính ở trên môi trường mạng nó được quy định theo ngày, theo giờ.
Cho nên là bắt buộc cán bộ chiến sĩ phải đáp ứng được cái yêu cầu của công việc.
Thưa quý vị và các bạn, việc ứng dụng dịch vụ công trực tuyến được xem là khâu quan trọng.
Then chốt trong tiến trình cải cách hành chính và xây dựng chính phủ điện tử.
Tuy nhiên, để người dân và doanh nghiệp có thể dễ dàng tiếp cận dịch vụ công trực tuyến.
Thì công tác tuyên truyền, hướng dẫn đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nhận thức rõ vấn đề đó, thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã đồng hành cùng với người dân.
Cầm tay hướng dẫn người dân để nhằm thay đổi vấn đề nhận thức, hành vi của người dân và doanh nghiệp.
Trong quá trình thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Bộ phận một cửa giải quyết thủ tục hành chính, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Để giúp người dân dễ dàng tiếp cận với việc giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường trực tuyến.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình.
Đã bố trí cán bộ chiến sĩ hướng dẫn người dân từng bước nộp hồ sơ trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Hơn một năm qua, 100% hồ sơ liên quan lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đều được giải quyết.
Thông qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an.
Cái việc mà nộp hồ sơ trực tuyến này thì đã làm cái giảm cái thời gian làm giải quyết cái thủ tục. Thứ nhất là thời.

Bản vẽ rất là nhiều và dung lượng lớn, thì khi mà triển khai dịch vụ công trực tuyến thì chúng tôi khuyến khích là người dân và doanh nghiệp là chuyển thẳng từ những cái file bản.
Vẽ trên máy tính sang thẳng file PDF để có thể là thực hiện việc ký số, giúp cho người dân và doanh nghiệp là giảm được rất là nhiều những cái khâu trung gian trong giải quyết thủ tục hành chính về phòng cháy chữa cháy.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, với phương châm công dân ba có căn cước công dân gắn chip khi đủ tuổi.
Có tài khoản định danh điện tử và có tham gia dịch vụ trực tuyến khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Thời gian qua, lực lượng công an đã tăng cường điều tra cơ bản, nắm hộ, nắm người.
Tuyên truyền cho người dân nắm, nhận thức các tiện ích của đề án 06.
Tham gia cài đặt, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến. Tổ chức cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính và công an xã ký cam kết thực hiện, đồng thời xây dựng cái bản chỉ tiêu thi đua thực hiện phong trào thi đua công dân ba có.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính ba thực hiện thì chúng tôi ưu tiên cái biện pháp là tuyên truyền, hướng dẫn cá biệt là hàng đêm thì lực lượng đoàn viên thanh niên của công an huyện, rồi lực lượng đoàn viên của huyện đoàn kết hợp với công an xã.
Và lực lượng đoàn viên ở xã để tổ chức thành các cái tổ công tác đến tận nhà bà con để tổ chức tuyên truyền và hướng dẫn bà con.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng dịch vụ công trực tuyến là một khâu quan trọng trong quá trình cải cách hành chính.
Và xây dựng chính phủ điện tử.
vâng thưa quý vị có thể thấy rằng dịch vụ công trực tuyến là một khâu quan trọng trong quá trình cải cách hành chính và xây dựng chính phủ địa tử